Trước việc bão số 9 đã đổ bộ vào đất liền nước ta, Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó bão số 9 đã tổ chức họp khẩn tại thành phố Đà Nẵng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo tiền phương đã chủ trì cuộc họp.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng đã yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo và các địa phương tập trung ứng phó.
Giảm thiểu thiệt hại của bão, trên hết là phải bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã thống nhất với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Điều hai tàu hải quân và hai tàu kiểm ngư từ Cam Ranh ra cứu hộ tàu cá BD 98658 TS đang gặp nạn trên vùng biển Bình Định.
Dự kiến khoảng 20 giờ tối nay, các tàu cứu hộ sẽ tiếp cận tàu cá gặp nạn.
Hiện sức khỏe của các thuyền viên trên tàu cá gặp nạn ổn định.
Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương bảo đảm đồ ăn nước uống đầy đủ cho người dân tại nơi tránh trú bão.
Các điểm tránh trú, người dân không được chủ quan, phải giữ tuyệt đối an toàn, không để xảy ra tai nạn sự cố khi bão đổ bộ.
Yêu cầu tất cả các thành viên ban chỉ đạo và các địa phương phải tập trung để chỉ đạo giảm thiểu thiệt hại về tính mạng và tài sản của người dân.
Yêu cầu như vậy. Mà trước hết là tính mạng người dân là phải được bảo vệ.
Cho nên tôi đề nghị các thành viên ban chỉ đạo.
Thường xuyên liên lạc với các địa phương.
Tôi thì thường xuyên, có lẽ là từ sáng giờ gọi điện liên tục.
Một lúc này gọi điện là Quảng Ngãi rồi Quảng Nam, đấy, rồi Bình Định, Thừa Thiên Huế, vân vân.
Thì tôi gọi điện chỉ đạo và để nắm tình hình.
Tính đến 15 giờ chiều nay, mưa gió lớn ngày càng tiếp tục mạnh lên tại Đà Nẵng và các tỉnh bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 9.
Nhiều cây xanh gãy đổ, nhà lợp tôn tốc mái.
Tuy nhiên chưa có thống kê thiệt hại do bão số 9.